Quả hệ lụy tiêu cực cho xã hội. Mới đây, theo thông tin từ Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã phát hiện danh sách gần 1.000 người phải thế chấp ảnh khiêu dâm.
Để được vay tiền từ tổ chức tín dụng đen do vợ chồng Nguyễn Thị Vân Anh và Đào Quốc Huy.
trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Vợ chồng Vân Anh dùng hình ảnh nhạy cảm của con nợ để uy hiếp đòi tiền.
Một trong những con nợ của vợ chồng Vân Anh cho biết sau khi bị các đối tượng đe dọa sẽ tung ảnh video nhạy cảm lên mạng xã hội.
Và gửi cho người thân nếu không trả nợ. Chị đã phải đi bán dâm.
Ngay khi thông tin này được công bố, cộng đồng mạng đã dậy sóng yêu cầu phải xử lý nghiêm thật nặng các đối tượng cho vay nặng lãi, đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Khủng khiếp và man dợ, kiếm tiền trên nhân phẩm của cả ngàn cô gái.
Phải phạt tù thật nặng bọn cho vay nặng lãi kiểu này.
Cần xử lý nghiêm khắc với bọn tội phạm cho vay nặng lãi để lập lại kỷ cương luật pháp.
Trả lại sự yên bình trật tự cho người dân.
Lấy video hình ảnh nóng của con nợ để ép trả lãi tiền vay không chỉ là hành vi nhẫn tâm xem thường nhân phẩm của con nợ.
Đặc biệt là phụ nữ mà còn vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Trả lời báo chí về vấn đề này, luật sư Đặng Văn Cường cho biết pháp luật nghiêm cấm hành vi đe dọa, uy hiếp tinh thần của người vay tiền để đòi nợ.
Hành vi đòi nợ trái pháp luật có thể xử lý về tội cưỡng đoạt tài sản, cướp tài sản hoặc các tội danh khác.
Quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Nếu có căn cứ cho thấy người bán dâm đang bị lệ thuộc về tinh thần đối với người cho vay tiền.
Và việc bán dâm là do bị ép buộc miễn cưỡng bán dâm thì có thể khởi tố vụ án hình sự về tội cưỡng dâm.
Theo quy định tại Điều 143 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp chủ nợ tung các clip khiêu dâm, những hình ảnh có yếu tố đồi trụy của con nợ lên không gian mạng.
Thì người vi phạm còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo điều 326 Bộ luật hình sự năm 2015, với mức chế tài cao nhất của tội danh này có thể đến 15 năm tù.
Bên cạnh việc lên án hành vi cho vay lãi nặng của các đối tượng tín dụng đen.
Thì cộng đồng mạng cũng cho rằng cần xem xét trách nhiệm của chính hàng nghìn người chấp nhận.
Sử dụng hình ảnh nhạy cảm của chính bản thân để đi vay tiền.
Có quá nhiều người suy nghĩ nông cạn, không nhận thấy mối nguy hại khi thế chấp ảnh nóng.
Thế chấp ảnh nhạy cảm, nạn nhân tự đẩy mình vào tình huống nguy hiểm để các đối tượng lợi dụng uy hiếp sau này.
Đau nhất là nạn nhân lại không bị lừa, không bị ép buộc mà hoàn toàn tự nguyện.
Có giàu trí tưởng tượng cỡ nào tôi cũng không thể ngờ rằng những kẻ cho vay nặng lãi.
Lại có thể nghĩ ra chiêu trò dùng video hình ảnh nóng nhạy cảm của người vay để có thể nắm tóc được con nợ.
Lâu nay vẫn thường thấy những kẻ cho vay nặng lãi.
Mắm tôm, tạt sơn, gọi điện đến người thân của con nợ để khủng bố nhằm tạo sức ép buộc con nợ phải trả lãi tiền vay.
Một sự liều lĩnh và xem thường pháp luật của loại tội phạm này.
Cơ quan chức năng cần tuyên truyền rộng rãi, cảnh báo cho người dân để tránh sập bẫy với hình thức cầm cố cho vay nặng lãi này.
Đại đa số cư dân mạng cho rằng để hạn chế những tình huống nguy hiểm tương tự có thể xảy ra.
Người có nhu cầu cấp bách về.
Tài chính cần nhận thức rõ hành vi và lường trước những hậu quả có thể xảy ra.
Để có cách lựa chọn, quyết định đúng đắn, tránh rơi vào cạm bẫy của những đối tượng cho vay nặng lãi.
Còn bạn, bạn suy nghĩ gì về hành động cho vay nặng lãi bằng việc thế chấp hình ảnh nóng của người đi vay?
Theo bạn, đâu sẽ là giải pháp để giải quyết triệt để vấn đề này?